Như thông tin ANTV đã đưa trước đó, vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 12 tháng 4.
Tại khu đô thị Cẩm Bình, phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Một biệt thự bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn bên trong nhà có hai người.
Một người giúp việc ở tầng 1 đã kịp thoát ra ngoài.
Còn người phụ nữ là chủ của căn nhà sinh năm 1976 bị mắc kẹt ở tầng trên.
Được giải cứu nhưng đã tử vong.
Đến khoảng 11 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt, không để lây lan ra các khu lân cận.
Nguyên nhân của đám cháy đang được điều tra làm rõ.